các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước Cộng hòa Cuba do đồng chí Esteban Lazo Hernández, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 18 tháng 6.
Sáng nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba. Ngay sau lễ đón, hai chủ tịch Quốc hội đã tiến hành hội đàm.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng đồng chí Esteban Lazo Hernández và đoàn đại biểu Quốc hội Cuba thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm mang đến cho Quốc hội, nhân dân Việt Nam những tình cảm đoàn kết, hữu nghị nồng ấm, là bước đi phát triển mới trong quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp nói riêng và quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba nói chung.
Chủ tịch Quốc hội Cuba cảm ơn sự đón tiếp chú đáo và trọng thị mà Quốc hội Việt Nam đã dành cho đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Cuba mong muốn được học hỏi những kinh nghiệm thành công cũng như thất bại của Việt Nam trong vấn đề biến đổi khí hậu, những kinh nghiệm trong hoạt động của Quốc hội, đặc biệt là các đoàn đại biểu Quốc hội ở các địa phương.
Hai bên nhất trí tiếp tục rà soát, cập nhật hoặc ký mới các văn kiện hợp tác nhằm hoàn thiện khung pháp lý cho quan hệ song phương phù hợp với tình hình mới ở mỗi nước, quyết tâm nâng kim ngạch trao đổi thương mại song phương sao cho tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp.
Hai bên đồng ý sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức và diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc, vì lợi ích của mỗi nước, vì hòa bình và ổn định, phát triển ở hai khu vực, cũng như trên toàn thế giới.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tại quốc hội mỗi nước sẽ tăng cường trao đổi và tìm ra những biện pháp cụ thể, thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau, củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa quốc hội hai nước trong thời gian tới.
Tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Cuba.
Esteban Lazo Hernandez diễn ra chiều nay.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng lãnh đạo và nhân dân Cuba về những thành tựu to lớn đạt được trong thời gian qua, trong tiến trình cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế và trên mặt trận đối ngoại.
Qua đó tạo thế và lực mới cũng như tiếp tục nâng cao vị thế quốc tế, tạo tiền đề cho Cuba vượt qua mọi khó khăn và thách thức.
Chủ tịch nước hoan nghênh kết quả của cuộc hội đàm giữa hai chủ tịch Quốc hội sáng ngày 12 tháng 6 và mong muốn Quốc hội hai nước tiếp tục củng cố và tăng cường hợp tác hơn nữa.
Cả trên phương diện song phương và đa phương.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam anh em sẽ tiếp tục đạt được những thành tiệu to lớn hơn nữa trong phát triển kinh tế xã hội.
Thông báo kết quả hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Cuba cho biết.
Hai bên thống nhất, Quốc hội hai nước sẽ tiếp tục ủng hộ và thúc đẩy thực hiện các chương trình và dự án hợp tác giữa hai bên.
Chủ tịch Quốc hội Cuba mong muốn Việt Nam sẽ chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển nông nghiệp.
Nuôi trồng thủy hải sản với Cuba cùng nhiều lĩnh vực khác mà Việt Nam có thế mạnh và Cuba có nhu cầu.
Qua đó đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã tiếp tục thảo luận tại hội trường về nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Trong phiên thảo luận tại tổ cũng như hội trường ngày 26 tháng 5 và ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Chiều nay tại hội trường, các đại biểu tiếp tục thảo luận xung quanh nội dung này.
Để có căn cứ pháp lý đủ mạnh, các đại biểu cho rằng việc ban hành nghị quyết về xử lý nợ xấu là rất cần thiết.
Tuy nhiên đến nay trong dự thảo vẫn còn một số nội dung chưa được quy định cụ thể rõ ràng.
Phạm vi nợ xấu nên xác định ở thời điểm nào là nợ xấu trong thời hiệu của nghị quyết theo phương án 1?
Hay chỉ là dư nợ ở thời điểm 31.
Tháng 12 năm 2016, phương án 2.
Do đó, theo tôi, phạm vi nghị quyết nên quy định theo phương án 1.
Và cần được hiểu đầy đủ là nợ xấu tức là nợ phân loại trong thời hạn của nghị quyết.
Mà không phân biệt phát sinh nợ khi nào để tránh cùng là nợ xấu trong thời hiệu của nghị quyết nhưng lại xử lý khác nhau.
Tôi không đồng tình với phương án 2.
Nợ xấu quy định tại nghị quyết này là các khoản nợ quy định tại phụ lục về nợ xấu của nghị quyết.
Và có dư nợ đến thời điểm 31 tháng 12 năm 2016 với những lý do sau.
Đã là nợ xấu thì nợ trước 31 tháng 12 năm 2016 hay là sau năm 2016 đều là nợ xấu.
Nếu nợ xấu sau năm 2016 không được xử lý thì xử lý theo quy định nào?
Như vậy, cùng một chế độ, cùng một nhà nước.
Một loại nợ xấu nhưng chính sách áp luật pháp luật để xử lý nợ xấu nó lại khác nhau.
Thực tế cho thấy việc ban hành cơ chế xử lý nợ xấu là hết sức cần thiết.
Đây là yêu cầu từ thực tiễn cần tháo gỡ vướng mắc của cả nền kinh tế.
Chứ không chỉ là việc riêng của các tổ chức tín dụng.
Thống nhất việc tích cực hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết để Quốc hội thông qua tại kỳ họp này.
Là kỳ vọng của các đại biểu để tháo gỡ căn bản những vướng mắc khó khăn liên quan đến xử lý nợ xấu một cách hiệu quả.
Bảo đảm sự ổn định của nền kinh tế.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế, Đại sứ quán Hoa Kỳ, Tổ chức Phi lợi nhuận quốc tế PAT.
Cùng các tổ chức cộng đồng khác đã tham gia lễ khởi động dịch vụ dự phòng trước phơi nhiễm HIV.
Trong chiến lược nhằm giảm bớt các ca nhiễm HIV mới tại Việt Nam.
Dịch vụ dự phòng trước phơi nhiễm HIV PrEP hướng đến mục tiêu 90% người nhiễm HIV biết được tình trạng của mình.
Người được chẩn đoán nhiễm HIV được duy.
Trì điều trị thuốc kháng virus ARV và 90% người được điều trị ARV kiểm soát được lượng virus ở mức thấp nhất và ổn định.
Việc lồng ghép PrEP vào các dịch vụ HIV tại Việt Nam sẽ thúc đẩy giảm mạnh các ca nhiễm HIV mới ở các nhóm có nguy cơ cao.
Thí điểm này được thực hiện tiên phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để dự phòng phơi nhiễm HIV, những người có nguy cơ cao nên uống một viên thuốc dự phòng mỗi ngày.
Để có thể giảm nguy cơ lây nhiễm HIV từ người khác.
Liên quan đến sự cố tàu cá vỏ thép đóng mới.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ tại một số tỉnh miền Trung vừa qua.
Chiều ngày 12 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức hội nghị đối thoại giữa các bên liên quan và ngư dân.
Đến nay tỉnh Phú Yên có 12 tàu cá được đóng mới theo Nghị định 67 đã đi vào khai thác.
Trong đó có 4 tàu vỏ gỗ, 2 tàu vỏ composite đều hành nghề lưới vây và 6 tàu vỏ thép hành nghề lưới vây và lưới chụp.
Qua đánh giá kết quả hoạt động, nhìn chung các tàu vỏ gỗ, vỏ composite hoạt động tương đối ổn định, ít xảy ra sự cố.
Tuy nhiên, có 3 tàu vỏ thép đã xảy ra một số sự cố kỹ thuật.
Trong đó hai tàu của ông Trương Văn Công và Đỗ Ngọc Tín đến thời điểm này đã khắc phục xong.
Riêng tàu cá của ngư dân Phan Thanh Trị mang số hiệu PI 99991 TS sau khi đưa tàu vào hoạt động đến nay.
Chỉ mới thực hiện 4 chuyến biển nhưng đều bị sự cố nên không khai thác được.
Ông Nguyễn Trọng Tú, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Thủy sản Đông Á cho biết.
Sau khi được chủ tàu thông báo sự cố, công ty đã phối hợp giải quyết từng sự cố và đến thời điểm này đã hoàn thành.
Kết luận buổi đối thoại, ông Trần Hữu Thế, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã đánh giá cao việc tự khắc phục của các chủ tàu.
Tinh thần thái độ hợp tác tốt của đơn vị đóng tàu mỗi khi tàu gặp sự cố để nhanh chóng khắc phục.
Về việc công ty bảo hiểm Bảo Minh không chi trả bảo hiểm cho tàu cá của ông Phan Thanh Trị.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, công ty Bảo Minh không thực hiện đúng theo điều 5 của Nghị định 67 về chính sách bảo hiểm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã chỉ đạo Sở Tài chính Phú Yên nhanh chóng báo cáo lên Bộ Tài chính.
Cũng như các cơ quan trung ương có liên quan để có ý kiến chính thức.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức khai mạc ngày hội trình diễn cây nêu.
Và giao lưu văn hóa thể thao du lịch các dân tộc Việt Nam năm 2019.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2019.
Ngày hội trình diễn cây nêu và giao lưu văn hóa thể thao du lịch các dân tộc Việt Nam năm hai nghìn.
Diễn ra từ ngày mười đến ngày 13 tháng 6 với sự tham gia của 600 nghệ nhân, diễn viên thuộc 15 dân tộc.
Với cây nêu đặc trưng của từng dân tộc đến từ 14 tỉnh thành phố trên cả nước.
Ngày hội gồm các hoạt động lớn như dựng và trình diễn cây nêu của.
Các dân tộc tham gia ngày hội, triển lãm trưng bày hình ảnh, hiện vật tiêu biểu của các dân tộc Việt Nam.
Với hơn 200 hình ảnh, 150 hiện vật cùng các sản vật của các dân tộc, biểu diễn các loại hình nghệ thuật.
Truyền thống, dân ca, dân vũ, dân nhạc, diễn tấu cồng chiêng, nhạc cụ truyền thống của các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Theo ban tổ chức, việc trình diễn cây nêu của mỗi dân tộc tuy có những hình thức khác nhau.
Song tựu chung mang ý nghĩa nhân sinh cao đẹp, vừa là hình tượng nghệ thuật kiến trúc, vừa là biểu tượng tâm linh.
Trong các nghi lễ truyền thống, qua đó thể hiện ước vọng về đời sống tâm linh, về một cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Quảng Trị vừa bắt giữ 4 đối tượng vận chuyển.
Và buôn bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tối ngày 10 tháng 6 tại km 37 quốc lộ 9, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện đối tượng Lê Công Tình và Lê Văn Trung đang vận chuyển 27 gói ni lông chứa 5.400 viên ma túy tổng hợp.
Và một khẩu súng bắn đạn bi.
Qua đấu tranh mở rộng chuyên án, Công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục phát hiện và bắt giữ Đặng Thị Thu Hằng.
Và Nguyễn Ngọc Quỳnh, chú tại thành phố Đông Hà.
Đây là hai đối tượng có liên quan trong đường dây vận chuyển và mua bán ma túy.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện hành vi tàng trữ chất ma túy cùng một số hung khí.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Hôm nay, Bộ trưởng phụ trách đàm phán Brexit của Anh, ông David Davy, cho biết các cuộc đàm phán chính thức.
Về vấn đề Brexit có thể sẽ không xúc tiến được vào ngày 19 tháng 6.
Tới đây, do trùng với thời điểm chính phủ Anh đưa ra chương trình chính sách trong quốc hội mới.
Bộ trưởng đàm phán Brexit ông David Davis cho biết đảng bảo thủ của ông dự kiến đưa ra chương trình chính sách.
Hay còn gọi là bài diễn văn của nữ hoàng, vào ngày 19 tháng 6 và ông sẽ phát biểu tại sự kiện đó.
Ông Davis cho biết thêm, các cuộc đàm phán về Brexit sẽ bắt đầu trong tuần tới.
Và thư ký thường trực của ông đang ở Bruxelles, Bỉ để thảo luận chi tiết về việc này.
Trong một diễn biến liên quan.
Một nghị sĩ cấp cao trong đảng bảo thủ cho biết vấn đề ở lại thị trường chung của châu Âu.
Khả năng sẽ không được đưa ra thảo luận trong các cuộc đàm phán về Brexit sắp tới.
Nhiều nghị sĩ đối lập và một số thành viên trong đảng bảo thủ của Thủ tướng Theresa May cho biết.
Bà May không có ý định đưa nước Anh ra khỏi thị trường chung châu Âu.
Sau khi đảng bảo thủ không giành được đa số quá bán trong cuộc bầu cử quốc hội trước thời hạn hôm 8 tháng 6 vừa qua.
Buổi làm việc đầu tiên trong khuôn khổ chương trình nghị sự giữa các bộ trưởng môi trường nhóm G7.
vừa kết thúc tại thành phố Bologna, miền Bắc Italia.
Diễn ra trong bối cảnh Mỹ, nền kinh tế lớn nhất trong nhóm G7, vừa tuyên bố rút khỏi thỏa thuận Paris.
Cuộc họp Bộ trưởng Môi trường G7 lại chứng kiến sự đồng lòng chưa từng có của 6 quốc gia còn lại.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Quyết định của Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu đã gây chia rẽ giữa Mỹ.
Và các đối tác của Washington tại hội nghị Bộ trưởng Môi trường nhóm 7 nước công nghiệp phát triển G7.
Phát biểu sau ngày họp đầu tiên, ông Gianluca Lagetti.
Bộ trưởng Môi trường Italia, quốc gia giữ chức chủ tịch luân phiên của G7 năm nay cho biết.
Những khác biệt giữa Mỹ và các nước còn lại trong G7 về Hiệp định Paris vẫn còn tồn tại.
Và chiều hướng này khó có thể đảo chiều.
Bộ trưởng Galletti nhấn mạnh Italia và các nền kinh tế hàng đầu khác.
Coi Hiệp định Paris là không thể đảo ngược và tái thương lượng.
Những kỳ vọng đối với hội nghị Bộ trưởng Môi trường G7 năm nay là khá thấp.
Sau quyết định rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, các cuộc thảo luận ngày làm việc đầu tiên đã nhấn mạnh.
Quyết tâm tuyệt đối của 6 quốc gia thành viên khác của G7.
Thúc đẩy các nỗ lực chống biến đổi khí hậu, bất chấp lập trường của nước thành viên còn lại là Mỹ.
Rất nhiều việc làm mới đã được tạo ra trong nền kinh tế xanh và năng lượng tái sinh.
Lợi ích thu được là rất lớn, lớn hơn nhiều so với nền kinh tế sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Chúng ta không cho phép một quốc gia làm chệch hướng những gì mà 190 quốc gia khác đang làm.
Và thực tế là lĩnh vực tư nhân tại Mỹ cũng sẵn sàng hành động vì môi trường.
chúng ta cần sự lãnh đạo
Chúng ta cần sự lãnh đạo của Mỹ về khí hậu, thương mại, hòa bình ở mọi khu vực trên thế giới.
Song nếu chính phủ Mỹ không sẵn sàng, chúng ta sẽ tìm kiếm sự lãnh đạo ở những khu vực khác.
Tại hội nghị G7 về môi trường này, chính phủ Mỹ cũng cử đại diện tham dự là người đứng đầu cơ quan bảo vệ môi trường nước này, Scott Pruitt.
Song đây lại là một sự xuất hiện khá chớp nhoáng và không có bất kỳ tuyên bố công khai nào.
Sau ngày làm việc đầu tiên, các nước tham dự đều thừa nhận những khác biệt giữa Mỹ và các nước còn lại trong G7.
Trong vấn đề môi trường vẫn tồn tại và chiều hướng này khó có thể đảo chiều.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ Myanmar đã tìm thấy gần một nửa số người thiệt mạng trong vụ máy bay quân sự chở 122 hành khách gặp nạn vừa qua.
Các đội cứu hộ đã tìm được thêm 26 thi thể trên biển, nâng tổng số nạn nhân được tìm thấy là 59 người.
Trong số đó có 26 nam giới, 23 nữ giới và 9 trẻ em.
Văn phòng tư lệnh Myanmar cho biết hiện công tác cứu nạn vẫn đang được triển khai.
Tuy nhiên, những đợt gió mạnh trên biển đang cản trở các tàu hải quân, tàu đánh cá tìm kiếm nạn nhân còn mất tích.
Trang tin quân đội Myanmar thông báo chiếc máy bay quân sự I-8 do Trung Quốc chế tạo chở 122 người gồm binh sĩ, phi hành đoàn, trẻ em và các thân nhân khác của binh lính đã rơi xuống biển Andaman.
Theo quân đội Myanmar thì nhiều khả năng thời tiết xấu trên biển khiến chiếc máy bay gặp nạn.
Tuy vậy, không có báo cáo nào về các cơn bão lớn nào dọc theo đường bay của máy bay khi nó biến mất trong khi bay từ thành phố Myeik tới Yangon.
Singapore cho biết lần đầu tiên bắt giam một nữ công dân có tư tưởng cực đoan và việc bắt giữ được thực hiện theo luật an ninh nội địa của nước này.
Bộ Nội vụ Singapore thông báo đã bắt giữ Sia Khan Iza Zahra Al Ansari, 22 tuổi, là trợ giáo trông trẻ tại hệ thống trường công lập PCF Singapore.
Theo điều tra, đối tượng này đã nhiễm tư tưởng cực đoan từ năm 2013 thông qua các bài viết tuyên truyền của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trên mạng Internet.
Năm 2014, Iza viết và chia sẻ nhiều tài liệu ủng hộ IS trên Internet, đồng thời bày tỏ ý định gia nhập IS và tìm cách tới Syria.
Năm 2015, nữ công dân này thậm chí còn tìm kiếm ý trung nhân là người ủng hộ IS hoặc một tay súng IS để tìm cách định cư tại Syria.
Iza cho biết sẵn sàng tham gia huấn luyện quân sự và chiến đấu cùng IS nếu được yêu cầu.
Bộ Nội vụ Singapore cũng khuyến cáo các thành viên gia đình và bạn bè của những người có tư tưởng cực đoan cần thông báo với nhà chức trách về bất kỳ biểu hiện cực đoan nào.
Hoặc những mưu toan khủng bố mà những kẻ cực đoan ấp ủ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.